Mặc dù dịch bệnh COVID-19 về cơ bản vẫn đang trong tầm kiểm soát của nước ta.
Tuy nhiên mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh đã có ca mắc trong cộng đồng.
Chính vì vậy, công tác phòng chống dịch càng phải được siết chặt hơn.
Cùng với hệ thống y tế thì chính các nhà thuốc cũng cần nỗ lực tham gia phòng chống dịch bệnh.
Bởi đây cũng là một chốt chặn quan trọng nhằm phát huy vai trò là một đầu mối phát hiện người nghi mắc COVID-19.
Tại quầy thuốc Bạch Mai, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, theo ghi nhận mỗi ngày có hơn 100 lượt người đến mua thuốc.
Tuy nhiên, tất cả các công tác phòng chống dịch covid 19 đều được các nhân viên.
Dược sĩ thực hiện theo khuyến cáo của Bộ Y tế và tuyên truyền cho người dân.
Đặc biệt đối với những trường hợp thuốc kê đơn có kháng sinh hoặc có dấu hiệu ho, sốt, khó thở.
Đều được dược sĩ tư vấn, ghi chép đầy đủ thông tin người bệnh và báo cáo cho trạm y tế.
Tại cửa hàng thì chúng tôi nhanh chóng bố trí nước sát khuẩn tay, khẩu trang và thực hiện đo nhiệt độ cơ thể.
Đối với tất cả khách hàng vào giao dịch tại cửa hàng.
Với những trường hợp mà có triệu chứng ho sốt, khó thở, chúng tôi cũng hướng dẫn người bệnh là khai báo y tế điện tử.
Hoặc liên hệ cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn hoặc là theo dõi khi cần thiết.
Thời gian qua, các cơ sở bán lẻ thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội đã thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Bộ Y tế.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội.
Đặc biệt, bước vào thời kỳ chống dịch COVID-19 trong tình hình mới, hệ thống bán lẻ thuốc trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường thực hiện cung cấp thông tin.
Sàng lọc các trường hợp mua thuốc, phát huy vai trò mỗi cơ sở bán lẻ thuốc là một điểm kiểm dịch covid mười chín.
Sẽ là chốt chặn an toàn để ngăn cho dịch không lây lan và bùng phát ra cộng đồng.
Đối với cả việc đào tạo những nhân viên ở nhà thuốc về việc thứ nhất là phát hiện các triệu chứng.
Thứ hai là về việc biết được những cái trung tâm có kiểm soát được cái phân luồng.
Bệnh nhân có nghi nhiễm SARS-CoV-2 thì cái việc đó nó cũng giữ một vai trò rất là tốt và phát hiện sớm.
Trước tâm lý và thói quen tự mua thuốc uống, việc rà soát người bệnh từ các cơ sở bán thuốc lẻ.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch covid 19.
Góp phần khắc phục những kẽ hở trong việc kiểm soát dịch bệnh tại cộng đồng.